Phòng tránh nguy cơ, cán bộ này nói. Ông Nguyễn Văn Văn, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết, tỉnh có quy định người từ các khu vực có dịch COVID-19 đã tiêm 2 mũi vaccine thì phải cách ly tập trung 7 ngày, sau đó cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày, thay vì cách ly tập trung 14 ngày như trước đây.
Riêng người chưa tiêm vaccine hoặc mới tiêm một mũi thì vẫn phải cách ly tập trung 14 ngày.
Về việc những người dân về từ Đà Nẵng, ông Văn cho biết hiện tỉnh đã chỉ đạo sở nghiên cứu quy định mới sao cho phù hợp với thực tế tình hình dịch. Hiện nay.
Chúng tôi đang tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh về quy định cách ly y tế, kể cả những người tiêm đủ hay chưa đủ mũi vaccine, vùng xanh, vùng vàng, vùng đỏ như thế nào, ông Văn nói.
Trường hợp người Đà Nẵng đi ngang qua địa bàn tỉnh Quảng Nam, ông Văn cho hay có thể đi bình thường theo đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi, còn nếu theo quốc lộ 1 qua các chốt kiểm soát thì phải khai báo, cam kết đi thẳng không dừng đỗ.
Vào Huế phải có lý do chính đáng.
Trong khi đó, ông Nguyễn Thanh Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, mọi công dân có nhu cầu đều có thể về với điều kiện phải đăng ký trên hệ thống Huế S và được địa phương phê duyệt.
Theo ông Bình, tỉnh vẫn hạn chế những người về từ vùng có dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, nếu người về chứng minh được lý do chính đáng như mang thai, đau ốm, lo tăng mà khi đăng ký trên phần mềm Huế S thì tỉnh vẫn duyệt cho vào địa bàn.
Chúng tôi đã phê duyệt cho vào Huế nhiều trường hợp từ công vụ.
Cho đến người bình thường có lý do chính đáng.
Việc phê duyệt được vào hay không gần như rất nhanh, miễn là có lý do chính đáng và tuân thủ các quy định, ông Minh nói.
Hiện nay, Thừa Thiên Huế yêu cầu người về từ vùng dịch nếu chưa tiêm vaccine hoặc mới tiêm một mũi phải cách ly tập trung 14 ngày.
Nếu đã tiêm hai mũi vaccine thì cách ly tập trung 7 ngày và sau đó tự cách ly tại nhà thêm 7 ngày nữa.
Theo ông Bình, tỷ lệ người dân được tiêm chủng ở Thừa Thiên Huế còn thấp nên nguy cơ bùng phát dịch còn cao.
Do vậy, biện pháp cách ly tập trung 7 ngày, sau đó tiếp tục giám sát y tế ở nhà 7 ngày là hợp lý trong thời điểm này.
Cũng giống như các công dân từ nước ngoài trở về đã tiêm hai mũi nhưng vẫn phải cách ly tập trung 7 ngày, ông Bình giải thích.
Cũng theo ông Bình, người dân muốn đi ngang tỉnh Thừa Thiên Huế để đến địa phương khác cũng cần đăng ký trên hệ thống phần mềm Huế S.
Hoặc khai báo tại chốt kiểm soát y tế trên quốc lộ và phải cam kết không dừng lại trên đường, không tiếp xúc với ai dọc đường.
Người đi từ thành phố Đà Nẵng về Quảng Trị.
Bằng xe máy, sẽ có xe trung chuyển chở người và xe đi từ hầm Hải Vân, huyện Phú Lộc đến chốt kiểm soát y tế phía bắc của tỉnh, huyện Phong Điền.